Đoàn đại biểu cấp cao của Kiểm toán Nhà nước Việt Nam do Tổng Kiểm toán Nhà nước Hồ Đức Phước dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với đại diện chương trình phát triển Liên Hợp Quốc UNDP.
Tại trụ sở của UNDP tại New York nhằm chia sẻ kinh nghiệm về kiểm toán các mục tiêu thiên niên kỷ.
Cũng như thảo luận phương hướng, hình thức hợp tác trong thời gian tới.
Đại sứ Đặng Đình Quý, trưởng phái đoàn đại diện thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Cũng tham dự buổi làm việc.
Tại cuộc họp, Tổng Kiểm toán Nhà nước Hồ Đức Phước trân trọng cảm ơn sự hỗ trợ.
Của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc cho Kiểm toán Nhà nước Việt Nam.
Thông qua dự án VIE 02008 Kiểm toán nhà nước trong giai đoạn hai nghìn.
Dự án đã giúp Kiểm toán Nhà nước Việt Nam có những bước tiến quan trọng.
Trong việc cải thiện và tăng cường khung pháp lý quy định hoạt động của kiểm toán nhà nước.
Hỗ trợ kiểm toán nhà nước ban hành được nhiều tài liệu, văn bản quan trọng.
Tổng Kiểm toán Nhà nước khẳng định, với tư cách là chủ tịch của.
Tổ chức các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á, nhiệm kỳ hai nghìn.
Kiểm toán nhà nước Việt Nam sẽ dẫn dắt ASOSAI hiện thực hóa tuyên bố Hà Nội.
Được thông qua tại Đại hội ASOSAI 14 về chủ đề kiểm toán môi trường vì sự phát triển bền vững.
Kiểm toán nhà nước Việt Nam đã và sẽ tham gia tích cực vào các hoạt động.
Chia sẻ kinh nghiệm về kiểm toán các mục tiêu thiên niên kỷ.
Các đại diện của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc đã lần lượt chia sẻ.
Những kinh nghiệm hữu ích với Kiểm toán Nhà nước Việt Nam về kiểm toán môi trường.
Kiểm toán công nghệ thông tin và đặc biệt là kiểm toán các mục tiêu phát triển bền vững.